Các bác sĩ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết đã tiếp nhận 5 bệnh nhân 50 tuổi ở Hà Nội.
Trong tình trạng bụng cứng, đau dữ dội sau bữa nhậu.
Qua kiểm tra cho thấy, chỉ số triglycerid cao gấp hơn 20 lần ở người bình thường.
Thông tin về ca bệnh, các bác sĩ cho biết năm 2018, bệnh nhân cũng từng phải nhập viện.
Vì viêm tụy cấp sau thời gian lạm dụng bia rượu.
Sau đó, bệnh nhân thấy sức khỏe dần phục hồi nên tiếp tục sử dụng rượu bia.
Đặc biệt sau dịp nghỉ Tết, bệnh nhân tham gia nhiều cuộc liên hoan.
Hậu quả, bệnh nhân được chẩn đoán viêm tụy cấp do rối loạn lipid.
Viêm tụy cấp bị hủy hoại bởi các mô tụy một cách ồ ạt do men tụy tiết đột ngột.
Theo bác sĩ Đoàn Duy Thành, khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Với ca bệnh này, cách điều trị hiệu quả là lọc huyết tương phối hợp với thuốc insulin đường tĩnh mạch.
Và thuốc giảm mỡ máu.
Vì chỉ số triglycerid quá cao, phần huyết tương lọc tách thải ra bên ngoài có màu trắng đục như sữa.
Đáng chú ý, trong hai lần lọc đầu, máy báo lỗi liên tục vì huyết tương quá đặc.
Bệnh nhân lọc máu 3 lần trong 3 ngày liên tiếp.
Sau điều trị, bệnh nhân đã tiến triển rõ rệt, nồng độ triglycerid trở về gần như bình thường.
Tình trạng đau bụng thuyên giảm nhiều, bụng mềm hơn.
Chia sẻ về bệnh viêm tụy cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Cường.
Trưởng khoa nội hô hấp tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.

trưởng quan nội hóa bệnh viện đa khoa tỉnh phú thọ cho biết
Bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không được lạm dụng rượu bia, khám sức khỏe định kỳ.
Để phát hiện các căn nguyên gây bệnh, tình trạng viêm tụy hoặc vấn đề sức khỏe khác để điều trị kịp thời.